Tuy nhiên nhiều người thì vẫn chưa ý thức được điều này, chưa nghiêm chỉnh chấp hành.
Khi xảy ra tai nạn thì người không đội mũ bảo hiểm thường phải chịu hậu quả nặng nề.
Vâng, và để răn đe giáo dục nâng cao nhận thức, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, hành vi này sẽ bị phạt tiền gấp đôi so với hiện nay.
Cụ thể như thế nào, thông tin sẽ có trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Đầu chân xuống phố, hình ảnh này không khó để bắt gặp tại các tuyến đường Hà Nội.
Đủ mọi lứa tuổi, miễn sao giữ được mái tóc đẹp khi ra phố. Cái ý thức mà không đội mũ bảo hiểm hoặc lý do này hoặc lý do kia thì cũng là do cái nhận thức của con người về vấn đề cuộc sống của bản thân mình và của cộng đồng.
Vì không đội mũ bảo hiểm mà xảy ra tai nạn thì không những bản thân mình bị tai nạn và gia đình, xã hội cũng bị ảnh hưởng.
Đấy là cái chi phí xã hội nó tăng lên, việc cái điều trị bệnh tật cái kia, nằm bệnh viện, tất cả thứ đều là gây tốn kém xã hội cả.
Thế thì chúng tôi cho rằng là cái việc đó là ý thức, nhưng mà ý thức thì không thể một sớm một chiều có được mà phải có các quá trình tuyên truyền giáo dục.
Không chỉ trong nội thành mà tại các huyện ngoại thành.
Hà Nội, tình trạng không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông ngày càng gia tăng.
Cứ tâm lý gần nhà, tiện đi chợ hay đường làng nên không lo có lực lượng chức năng chốt trực xử phạt. Tại vì đi ở trong làng này nên là mọi người cũng hay không thay đổi. Tại vì gần mà thỉnh thoảng có công an nhưng mà họ chỉ đứng trên đê thôi. Trước khi tham gia giao thông.
Đủ giấy tờ xe, rồi đội mũ bảo hiểm, cài quay theo quy cách, đúng quy cách thì mới được tham gia giao thông. Thì nhận thức của người ta vẫn cho rằng là đi đoạn đường rất gần, đi từ nhà ra chợ chỉ khoảng 500-300 mét, người ta cho rằng cái việc đó là nó gần, người ta không cần thiết.
Thì đấy chính những cái chủ quan lơ là như vậy, đó là những cái mất an toàn giao thông.
Và khi xảy ra giao thông thì gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ý thức quyết định hành vi. Nếu không nâng cao, không chấp hành quy định của pháp luật thì chỉ có biện pháp là đánh mạnh vào túi tiền.
Nghị định 123 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đã tăng mức xử phạt hành vi không đội mũ bảo hiểm lên gấp đôi.
Từ 200 đến 300 nghìn đồng lên 400 đến 600 nghìn đồng.
Theo các chuyên gia, việc tăng mức xử phạt là cần thiết, vừa răn đe, giáo dục.
Đồng thời cũng là cách để tuyên truyền nâng cao nhận thức, hạn chế những nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Đây sẽ là một cái vấn đề mà nó có ý nghĩa, nó làm hạn chế hơn nữa những các cái vi phạm cũng như cái hậu quả của hành vi mà tham gia giao thông gây tai nạn.
Cái mức xử phạt nghiêm khắc này ấy, không những là nó tạo cho cái người dân và cái người tham gia giao thông sẽ phải ý thức hơn nữa khi mà họ có những cái hành vi mà xem nhẹ những các cái quy định của pháp luật liên quan đến vấn đề an toàn giao thông.
Đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn giảm đến 40% số người bị chấn thương sọ não trong các vụ tai nạn giao thông. Lợi ích là như vậy, song không phải ai cũng đủ nhận thức.
Tăng mức xử phạt là điều kiện cần.
Nhưng chưa đủ. Bởi như mức xử phạt nồng độ cồn dù rất cao, song vẫn còn tình trạng người điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia.
Suy cho cùng, tất cả phụ thuộc vào nhận thức.